Số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị bệnh tay chân miệng đã liên tục gia tăng tại thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày gần đây.
Đây là thời điểm được xem là tăng cao nhất trong năm vì học sinh đã nhập học.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, trong nửa đầu tháng 9, số trẻ mắc bệnh tay chân miệng đã lên đến gần 4.500 trẻ, tăng gấp đôi so với tháng 8.
Tính từ đầu năm đến nay, số ca mắc tay chân miệng trên toàn thành phố đã hơn 9.700 ca.
Dù chưa ghi nhận trường hợp nào tử vong, nhưng Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố cảnh báo bệnh tay chân miệng đã bắt đầu vào mùa, sẽ lây lan rất nhanh nếu phụ huynh, các trường học không có biện pháp phòng ngừa.
Hiện chưa có vaccine phòng bệnh tay chân miệng, do đó phụ huynh cần chủ động giữ vệ sinh cho trẻ, rửa tay bằng xà phòng, rửa sạch đồ chơi vật dụng.
Khi trẻ mắc bệnh cần đi thăm khám và thực hiện theo đúng hướng dẫn điều trị của bác sĩ.